Vẫn biết đây là phương tiện đi lại rất thuận lợi, nhưng tốc độ của nó không thua kém gì xe máy.
Nên khi xảy ra va chạm, thương tích của người điều khiển không thể lường hết được.
Việc bắt buộc đội mũ bảo hiểm đối với người ngồi trên phương tiện này khi tham gia giao thông là rất cần thiết.
Trong một thời gian rất dài, các ngành chức năng đã tuyên truyền, nhắc nhở rất nhiều.
Nhưng xem ra, đầu vẫn đấy, nói cứ nói, còn việc chấp hành hay không còn tùy hứng.
Đá bóng về trời nóng quá, cháu có mang mũ nhưng mà quên chưa kịp đội.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội thường xuyên liên tục xây dựng kế hoạch tuần tra.
Phát hiện, xử lý, nâng mức hình phạt hành chính, nhưng vẫn như bắt cóc bỏ đĩa.
Hiện nay là cái tình hình người tham gia giao thông, xe máy điện, xe đạp điện vẫn còn vi phạm như chưa đăng ký biển số.
Vẫn còn tham gia giao thông vẫn còn không đội mũ.
Bảo hiểm hiện nay tình hình trên địa bàn cũng là vẫn còn tương đối là tiềm ẩn rất nhiều.
Vấn đề rất phổ biến hiện nay và đang gây khó khăn cho lực lượng cảnh sát giao thông là người điều khiển xe đạp điện.
Xe máy điện phổ biến ở độ tuổi vị thành niên nên công tác xử lý cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Các cháu nhỏ tuổi 13, 14 vi phạm đi xe máy điện rồi là đi xe đạp điện.
Việc xử lý này rất là khó, chưa có chế tài.
Xử lý trong các trường hợp cháu này, bởi vì xử lý các cháu là phải bố mẹ.
Các trường hợp này là chỉ nhắc nhở.
Việc mà răn đe đến cái việc mà tuyên truyền đến phụ huynh để nhắc nhở con em mình là nó cũng còn nhiều cái hạn chế.
Để luật được thực hiện có hiệu quả, mỗi người khi tham gia giao thông.
Hãy tự mình nâng cao ý thức chấp hành, tạo nét văn hóa đẹp của người dân thủ đô.
Để đảm bảo tiến độ di rời ngừng hoạt động khai thác bến xe Lương Yên từ ngày 27 tháng 7.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị liên quan khẩn trương hoàn tất các thủ tục di rời.
Các đơn vị kinh doanh vận tải căn cứ vào kết quả sắp xếp các tuyến, khẩn trương phối hợp.
Với các đơn vị khai thác bến xe, ký hợp đồng dịch vụ với bến xe theo quy định.
Đưa phương tiện hoạt động ổn định trước ngày 27 tháng 7.
Bên cạnh đó, các bến xe căn cứ vào biểu đồ đã xây dựng, khẩn trương ký hợp đồng.
Với các đơn vị kinh doanh vận tải, tổ chức thực hiện cho các phương tiện hoạt động trên bến xe theo quy định.
Theo kết quả sắp xếp các tuyến vận tải từ bến Lương Yên đi các bến xe khác của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Thì có 38 tuyến xe của 52 doanh nghiệp đang khai thác tại đây sẽ được điều chuyển về các bến xe Gia Lâm, Nước Ngầm và Yên Nghĩa.
Theo báo cáo của Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Ninh.
Sáu tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã kiểm tra, xử lý gần 1.000 trường hợp phương tiện chở.
Tải, thay đổi kích thước thành thùng xe, phạt tiền gần 2 tỷ đồng.
Hiện tại trên tuyến quốc lộ 18A qua địa bàn tỉnh Quảng Ninh đang có hai trạm kiểm tra tải trọng phương tiện hoạt động 24 trên 24 giờ.
Qua kiểm tra xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông vẫn tiếp tục tuyên truyền.
Nâng cao ý thức lái xe, chủ xe, chủ doanh nghiệp vận tải trong việc chấp hành các quy định về tải trọng.
Đối với các tuyến đường tỉnh lộ và huyện, lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động tham mưu cho chính quyền.
Và phối hợp với công an địa phương thành lập các điểm chốt, tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý các phương tiện vi phạm.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho việc thông thương, tỉnh Quảng Ninh đang tích cực đầu tư nâng cấp hạ tầng giao thông của tỉnh.
Vì vậy, việc kiểm tra xử lý rứt điểm, chấm dứt tình trạng xe chở hàng quá khổ quá tải trọng.
Vi phạm kích thước thành thùng xe của các lực lượng chức năng sẽ góp phần quan trọng để bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông trên địa bàn.
Sở Tư pháp Quảng Ngãi và Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp tổ chức lớp tập huấn bồi dưỡng kiến thức pháp luật về giao thông đường thủy nội địa.
Cho khoảng 100 học viên đến từ Ban An toàn giao thông các huyện, thành phố, các xã, phường, thị trấn và người lái đò trên địa bàn tỉnh.
Các học viên tham gia lớp bồi dưỡng được trang bị những kiến thức pháp luật về luật an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Quy tắc giao thông và hệ thống tín hiệu biển báo đường thủy nội địa Việt Nam.
Và kỹ thuật điều động phương tiện thủy.
Thông qua lớp tập huấn này nhằm giúp cho các cán bộ quản lý, chủ phương tiện nắm rõ các quy định của pháp luật về hoạt động đường thủy nội địa.
Góp phần quản lý và có các kiến thức căn bản về kỹ thuật điều khiển phương tiện tốt hơn để đảm bảo an toàn giao thông trên các sông suối, hồ đập thủy điện.
Kết thúc lớp tập huấn này, các học viên sẽ được cấp chứng chỉ bồi dưỡng pháp luật về giao thông đường thủy nội địa.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên cả nước trong ngày 21 tháng 7, làm chết 15 người, bị thương 20 người.